Để chủ động phòng chống với vùng áp thấp trên Biển Đông và mưa lớn diện rộng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng đã đề nghị các địa phương chủ động phương án ứng phó.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương sẵn sàng các phương án phòng chống lũ, lũ quét.
Ra soát các khu dân cư ở những vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, vùng có nguy cơ sạt lở, lũ quét.
Đặc biệt chú ý khu vực ven sông, sẵn sàng triển khai phương án sơ tán nhân dân theo phương án đã được phê duyệt.
Thông báo cho nhân dân biết để chủ động phòng chống, sẵn sàng triển khai các lực lượng, phương tiện, trang thiết bị cứu hộ cứu nạn.